Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11 tới.
Những ngày qua, các tờ báo lớn của Trung Quốc đều đưa tin đậm nét về sự kiện này.
Trong đó khẳng định tầm quan trọng đặc biệt của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Cũng như nhấn mạnh sự tin cậy chính trị và hợp tác kinh tế là các nội dung được kỳ vọng.
Tờ Thời báo Hoàn Cầu thuộc Nhân dân Nhật Báo, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc cho biết.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên đến thăm Trung Quốc.
Sau Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chuyến thăm được kỳ vọng sẽ nêu bật niềm tin và thành tựu của hai nước.
Sự kiên định trong việc giữ vững vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Thể hiện quyết tâm đi theo con đường xã hội chủ nghĩa.
Từ đó thúc đẩy hơn nữa quan hệ giữa hai đảng và hai nhà nước.
Trong khi đó, tờ China Daily nhấn mạnh chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhằm thắt chặt mối quan hệ Việt Trung.
Đồng thời đẩy mạnh hợp tác và phục hồi kinh tế của hai quốc gia sau đại dịch COVID-19.
Bài viết đưa ra các số liệu khẳng định mối quan hệ kinh tế giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Khi thương mại song phương hàng năm đã vượt qua 230 tỷ đô la Mỹ vào năm 2021.
Hai nước cũng đã có các cuộc tiếp xúc cấp cao thường xuyên trong năm nay để thúc đẩy chương trình hợp tác.
Còn tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng nhấn mạnh lời mời của Tổng bí thư Tập Cận Bình.
Tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ngay sau khi ông Tập Cận Bình vừa tái cử nhiệm kỳ thứ ba.
Khẳng định vị thế của Việt Nam trong mối quan tâm ngoại giao của Trung Quốc.
Bài báo dẫn lời nhà nghiên cứu quan hệ quốc tế Calvin Fung Ka-shing của Đại học Waseda ở Tokyo cho rằng.
Chuyến thăm phản ánh tình hữu nghị đoàn kết và mối quan hệ tư tưởng của cả hai bên, giúp hai nước vượt qua.